Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng là Lê Mắc Ken, quê tỉnh Cà Mau và Châu Thái Sang, quê tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Trước đó tại một quán cà phê thuộc khu Văn Hải, thị trấn Long Thành, huyện Long Thành, một nhóm thanh niên khoảng 6-7 đối tượng đã mang theo nhiều hung khí.
Xông vào quán la hét đập phá nhiều tài sản, hậu quả làm hư hỏng nhiều trang thiết bị của quán.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Long Thành đã tiến hành bắt giữ Ken và Sang và đang truy bắt các đối tượng còn lại để xử lý theo quy định.